Thưa quý vị, tiếp tục chuyến thăm chính thức Trung Quốc, sáng nay tại tỉnh Vân Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã dự và phát biểu khai mạc diễn đàn chính sách pháp luật.
Thúc đẩy hợp tác đầu tư thương mại Việt Nam Trung Quốc.
Cùng dự có trưởng Ban Dân vận Trung ương Bùi Thị Minh Hoài, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang cùng các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Lãnh đạo nhân đại tỉnh Vân Nam và 400 đại diện tập đoàn doanh nghiệp hai nước.
Vân Nam là địa phương có chung đường biên giới với Việt Nam.
Là một trong những động lực tăng trưởng của khu vực Tây Nam của Trung Quốc.
Có vị trí kết nối đặc biệt quan trọng với các nước ASEAN nói chung và với Việt Nam nói riêng.
Sự tham dự của đông đảo doanh nghiệp hai nước cho thấy hai bên mong muốn tiếp tục chia sẻ cơ hội hợp tác đầu tư mới.
Tìm hiểu môi trường đầu tư của mỗi nước, cùng đưa ra những đề xuất nhằm nâng cao hiệu quả hợp tác.
Hướng đến sự thành công chung của các doanh nghiệp khi đầu tư và kinh doanh tại Việt Nam.
Và tại Vân Nam.
Trung Quốc. Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng hai bên cần đẩy nhanh kết nối chiến lược phát triển.
Sớm triển khai có hiệu quả các văn bản hợp tác đã ký trong chuyến thăm Việt Nam của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình vừa qua, nhất là kế hoạch hợp tác kết nối giữa khuôn khổ hai hành lang.
Một vành đai với sáng kiến vành đai con đường, hiệp định và nghị định thư về việc xây dựng cầu đường bộ qua sông Hồng.
Khu vực biên giới Bát Sát, Việt Nam, Bá Sái, Trung Quốc.
Kế hoạch hành động giai đoạn 2023-2026, triển khai bản ghi nhớ giữa Bộ Công Thương Việt Nam.
Và chính quyền nhân dân tỉnh Vân Nam Trung Quốc về tăng cường hợp tác kinh tế thương mại.
Và các bản ghi nhớ về tăng cường hợp tác đường sắt.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng các doanh nghiệp của Vân Nam có ưu thế khi đầu tư vào một số ngành lĩnh vực tại Việt Nam.
Như công nghiệp chế biến chế tạo, nông nghiệp công nghệ cao, công nghiệp sinh học, kinh tế xanh, kinh tế số.
Kinh tế tuần hoàn, kinh tế tri thức, phát triển cơ sở hạ tầng giao thông.
Thời gian qua, bốn tỉnh biên giới Việt Nam giáp với Vân Nam đã có nhiều hoạt động giao lưu.
Tăng cường hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư và hợp tác cửa khẩu.
Đề nghị các cơ quan hữu quan kiến tạo môi trường thuận lợi để các hoạt động xuất nhập khẩu.
Đầu tư kinh doanh của các doanh nghiệp trong khu vực có thể tiến ra thị trường quốc tế.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ, Quốc hội Việt Nam đã và sẽ luôn đồng hành cùng cả hệ thống chính trị.
Để ban hành nhiều chính sách phù hợp, xây dựng khung pháp lý minh bạch, công bằng và toàn diện.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài kinh doanh thuận lợi và thành công tại Việt Nam.
Tại diễn đàn, Chủ tịch Quốc hội và các đại biểu hai nước đã chứng kiến lễ trao thỏa thuận hợp tác.
Biên bản ghi nhớ hợp tác đầu tư thương mại của một số tập đoàn doanh nghiệp Việt Nam và tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Những thỏa thuận hợp tác hôm nay chính là sự cụ thể hóa nhận thức chung của lãnh đạo hai đảng, hai nhà nước.
Trong đó tiếp tục coi trọng thúc đẩy hợp tác kinh tế, đầu tư, thương mại, coi hợp tác kinh tế là trụ cột trong quan hệ hai nước.